Sau thời gian điều tra, ngày hôm nay 6 tháng 1, Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước vừa bắt giữ 10 đối tượng.
Để điều tra hành vi liên quan đến đường dây hoạt động tín dụng đen với số tiền thu lợi bất chính lên tới hàng chục tỷ đồng.
Cơ quan công an xác định đã có hàng trăm người dân lao động đã bị sập bẫy tín dụng đen của nhóm đối tượng này.
Các đối tượng bị công an thành phố Đồng Xoài bắt giữ gồm Nguyễn Thành Trung 27 tuổi, Tạ Văn Thiệp 23 tuổi, Phạm Văn Tuyến 28 tuổi.
Vũ Văn Bắc 29 tuổi, Nguyễn Văn Bính 31 tuổi, Phạm Viết Bách 29 tuổi, Bùi Văn Tư 29 tuổi, Phạm Duy Tưởng 28 tuổi.
Lê Quang Long, 37 tuổi, cả chín cùng có quê quán tại thành phố Hải Phòng và Hoàng Bá Việt, 26 tuổi, quê Hà Tĩnh.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, cơ quan điều tra thu giữ nhiều giấy tờ tài liệu liên quan đến hoạt động cho vay tiền.
Các đối tượng có khai nhận đường dây tín dụng đen hoạt động từ năm 2017.
Địa bàn hoạt động là các huyện Phú Riềng, Bù Đăng, huyện Đồng Phú và thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Có những giao dịch người vay phải trả tiền lãi cao gấp 3 lần một năm.
Các nạn nhân của nhóm đối tượng tín dụng đen này xin liên hệ với công an thành phố qua các số điện thoại 093 33 64 367, 094 89 99 379, 091 81 16 306, 091 38 25 379 để được giúp đỡ.